Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre vừa khởi tố và thi hành lệnh bắt bị can tạm giam.
Đối với Phạm Minh Thanh, chú tại huyện Bình Đại của tỉnh Bến Tre để điều tra về hành vi giết người.
Chiều tối ngày 6 tháng 7 năm 2022, sau khi uống rượu về, Thanh đã cãi nhau với vợ, chửi bới và đập phá tài sản.
Sau đó Thanh đi ra đường trước nhà thấy bà Trương Mai Trinh, chú tại địa phương đang đi bộ đến.
Thanh đã vào nhà lấy con dao dựa ra chặn đường và chém vào người bà Trinh cho đến khi nằm bất động.
Sau khi gây án, Thanh về nhà cha mẹ ruột ở xã Mỹ Thạnh, huyện Rồng Trôm của tỉnh Bến Tre.
Và đến công an xã Mỹ Thạnh đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Được biết Thanh từng có tiền án về tội cướp tài sản.
Sáu đối tượng cùng chú tại huyện Châu Thành của tỉnh Tây Ninh vừa bị công an huyện Châu Thành tạm giữ hình sự.
Để điều tra làm rõ về hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cưỡng đoạt tài sản.
Vào ngày 5 tháng 7 năm 2022, Công an huyện Châu Thành nhận được tin báo của anh Huỳnh Minh Tiên.
Về việc trong lúc đánh bạc bị một nhóm đối tượng đe dọa, buộc nhóm của Tiên phải trả lại số tiền 170 triệu đồng do thắng trước đó.
Do bị khống chế ép buộc nên Linh đã chuyển khoản cho nhóm đối tượng này 90 triệu đồng.
Sau đó các đối tượng bắt Tiên viết giấy nhận nợ 50 triệu đồng và giữ một xe mô tô cùng nhiều giấy chứng nhận đăng ký xe mô tô.
Tiếp nhận tin báo thì công an huyện đã tiến hành điều tra.
Tra truy xét bắt giữ 6 đối tượng gồm Đặng Văn Phi, Võ Văn Chiến, Phạm Công Đủ, Huỳnh Văn Phát, Phạm Thế Hùng, Trần Hoàng Du.
Để điều tra làm rõ về hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cưỡng đoạt tài sản.
Chiếm đoạt số tiền 400 triệu đồng đặt cọc lô đất, hai vợ chồng Từ Anh Tuấn và Huỳnh Trần Thị Thanh Thủy.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê của thành phố Đà Nẵng khởi tố, bắt tạm giam.
Cùng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo tài liệu điều tra, vợ chồng Tuấn và Thủy là chủ cơ sở của một lô đất, chủ sở hữu của một lô đất tại khu tái định cư.
Vào cuối năm 2020, Thủy quen biết một người và được giới thiệu tham gia góp vốn đầu tư vào dự án là 4 tỷ đồng.
Đến năm 2022, nhóm người này yêu cầu vợ chồng Tuấn đóng tiền sớm để rút lãi sớm là 10 tỷ đồng.
Thấy được giá, Thủy bàn với Tuấn giả bán lô đất của mình để lấy 400 triệu tiền cọc tiếp tục đầu tư.
Khi không nhận được lãi như mong muốn, hai bị cáo đã bán lô đất cho một người khác.
Và chiếm đoạt số tiền đặt cọc.
chuyển sang một thông tin về giáo dục
Thưa quý vị, vào ngày hôm nay mùng 8 tháng 7, hơn 1 triệu thí sinh của cả nước bước vào ngày thi thứ hai.
Cũng là ngày thi cuối cùng của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Buổi sáng thì thí sinh thi bài tổ hợp khoa học tự nhiên là vật lý, hóa học, sinh học và khoa học xã hội.
Gồm các môn lịch sử, địa lý, giáo dục công dân đối với thí sinh hệ giáo dục phổ thông.
Và môn lịch sử, địa lý đối với thí sinh hệ giáo dục thường xuyên.
Buổi chiều thì thi bài ngoại ngữ. Và sau đây sẽ là tổng hợp của phóng viên thời sự.
Cũng giống như hai thi môn trước đó là ngữ văn và toán, hầu hết thí sinh đánh giá đề khó hơn, có tính phân hóa.
Em thi tổ hợp khoa học tự nhiên lý hóa sinh và em đánh giá đề năm nay là khó hơn hẳn so với 2 năm trước.
Các bạn là sẽ từ tầm điểm 8 đến điểm 9 là sẽ dễ, còn 9 lên 10 thì sẽ là khó.
Bởi vì đề năm nay nó các câu nâng cao nó vẫn nhiều hơn.
Kỳ thi Trung học phổ thông 2022 có sự khác biệt so với 2 năm trước đó.
Dù dịch Covid vẫn còn, thế nhưng được tổ chức vào một đợt.
Trên cả nước có 38 thí sinh là F0 tham gia thi và được bố trí ở những phòng riêng như thế này.

ngày thi thứ hai thời tiết tại nhiều tỉnh thành phố khá thân lợi
Xã Lý Nhơn, huyện Cần Giờ, tp Hcm. Hai phương tiện này do Nguyễn Văn Quân sinh năm 1989 và Trần Văn Viên sinh năm 1992 cùng ngụ tỉnh Nam Định điều khiển, đang vận chuyển cát san lấp. Tại thời điểm kiểm tra, các thuyền trưởng không xuất trình được chứng chỉ chuyên môn theo quy định, không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ, tính hợp pháp của hàng hóa.
đặc biệt việc siết chất kỷ luật từ giám thị để tránh hiện tượng như lộ lọt đề thi

các thầy các cô vẫn phải tinh ý và kiểm soát

mới đề để bị lộ lọt ra ngoài

không còn những áp lực những buổi ôn bài tới khuya

Của pháp luật. Kính thưa quý vị, hơn 85.000 thí sinh tham dự kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông tại thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn thành các môn thi trong ngày thi cuối cùng với tâm thế.

Bộ coi thi và 1.896 nhân viên y tế, bảo vệ, công an làm nhiệm vụ tại các điểm thi. Toàn thành phố có.

Để đảm bảo tính an toàn và công bằng.
Ở các điểm thi. Tổng kết sau 2 ngày thi, Thành phố Hồ Chí Minh có 5 thí sinh vi phạm quy chế thi do mang điện.
Thoại di động vào phòng thi, không có trường hợp cán bộ coi thi vi phạm quy chế, không xảy ra sự cố bất thường. Sáng nay, kỳ họp thứ 6 Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh khóa 10 đã bế mạc sau hơn 2 ngày làm việc với nhiều nghị quyết quan trọng được thông qua và có tác động lớn đến sự phát triển kinh tế xã hội và đời sống người dân. Trong đó thì có việc phê duyệt.
Điều chỉnh tăng vốn đầu tư nhiều trường học trên địa bàn.
Phiên bế mạc, các đại biểu cũng biểu quyết thông qua các nghị quyết điều chỉnh chủ trương đầu tư nhiều dự án trường học tại huyện Bình Chánh. Cụ thể, Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh thông qua nghị quyết.
Về chủ trương đầu tư dự án xây dựng các trường Trung học cơ sở Vĩnh Lộc A, Tiểu học Tân.
Kiên, mầm non Vĩnh Lộc A thuộc huyện Bình Chánh.
Sức quan trọng, có tác động lớn đến phát triển kinh tế xã.
Có về xã Trường Đông để khám và cấp thuốc cho gia đình.